Chỉ vì 200.000 đồng tiền công mà nhận lời vận chuyển ma túy, tuy nhiên khi đang trên đường vận chuyển thì đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Lò Thị Te, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Ngoài 300 viên ma túy tổng hợp, lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi tại xã Triềng Nơi, huyện Mai Sơn đến ngã ba Triềng Mung, huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận.
Nếu chót lọt sẽ được trả tiền công là 200.000 đồng.